Trên địa bàn khu vực biên giới tỉnh Kon Tum còn nhiều học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Phải nghỉ học, không theo được đến hết cấp 2, cấp 3.
Trước tình trạng thực tế này, chương trình Nâng bước em đến trường của Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum.
Được triển khai kịp thời.
Từ năm 2016 cho đến nay đã góp phần giúp các em và gia đình bớt đi một phần khó khăn trong cuộc sống.
Để yên tâm phấn đấu vươn lên trong học tập, trở thành công dân có ích cho xã hội.
Ngôi nhà sàn nhỏ này là nơi ba người trong gia đình A Quê sinh sống.
Mồ côi bố mẹ từ nhỏ, ông bà nội già yếu.
Mọi việc trong gia đình, A Quê phải một mình đảm đương.
Ngoài giờ đi học, A Quê phải lo công việc nhà, chăn bò, làm nương rẫy giúp ông bà. Hoàn cảnh của gia đình rất khó khăn, về đất đai cũng thiếu thốn, thì trong cái đất ở đây là mình không biết tăng tăng dụng mà làm cái phân bón rồi cái chăm sóc thì cũng thiếu cái kỹ thuật mà làm đấy, cái rất khó khăn, thu nhập hàng tháng, hàng năm thì còn cũng còn thiếu.
Thương ông bà, hiểu được tình cảm của mọi người dành cho mình, A Quê càng chịu khó học tập hơn.
Sau giờ tan học về, em lại chăm chỉ làm bài tập.
Dường như được đến trường là niềm vui của em mỗi ngày.
Năm học này, A Quê đã được khoác chiếc áo trắng đến trường giống như bao bạn bè khác.
Em đã có thêm cái chữ.
Để viết tiếp giấc mơ của mình.
Sau này con hứa sẽ học thật giỏi hơn để có thể giúp đỡ ông bà đỡ khó khăn và thực hiện được ước mơ của mình là trở thành bộ đội biên phòng.
Để giúp được làng xã mình ngày càng tiến bộ hơn.
Trường những năm qua thì cũng được sự quan tâm giúp đỡ của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Đặc biệt là lãnh đạo cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Dục Nông.
Và những năm qua thì nhà trường cũng.
Đã nhận được những cái suất học bổng nâng bước em đến trường.
Và như năm nay thì có em A Quê cũng đang được hưởng cái chế độ đó.
Thực hiện chương trình Nâng bước em đến trường, các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Dục Nông.
Đã đến với gia đình A Quê hỗ trợ để em được cắp sách đến trường, mang con chữ về cho buôn làng mình.
Hiện tại đồn biên phòng Dục Nông, cấp ủy ban chỉ huy Dục Nông đã cùng với tập thể cán bộ chiến sĩ.
Góp những số tiền.
Nhỏ để giúp đỡ những em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn để được đến lớp.
Dùng để nâng những con chữ viết để cho các em để tiếp thu những cái ý kiến hay.
Nhân dịp đầu năm học mới 2018-2019, Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum đã trao 114 triệu đồng.
Hỗ trợ quý 3 năm 2018 trong chương trình Nâng bước em đến trường cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Giúp các em và gia đình bớt đi một phần khó khăn trong cuộc sống để yên tâm phấn đấu trong học.

Mắt không thấy.